Nhằm tạo ra không khí vui tươi đón chào năm mới.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ tổ chức bắn pháo hoa tại 3 điểm trong dịp Tết Dương lịch năm 2020.
Theo kế hoạch, tp Hcm sẽ tổ chức bắn pháo hoa từ 0 giờ đến 0 giờ 15 ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Hai điểm bắn tầm cao là đầu đường hầm sông Sài Gòn quận 2 và tòa nhà Landmark 81.
Khu vực công viên Vinhome Central Park, quận Bình Thạnh.
Điểm bắn tầm thấp tại công viên văn hóa Đầm Sen, quận 11.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho biết, kinh phí thực hiện bắn pháo hoa Tết Dương lịch từ nguồn xã hội hóa.
Ngoài dự kiến kế hoạch bắn pháo hoa, Ủy ban nhân dân thành phố cũng triển khai thực hiện trang trí.
Nhiều tuyến đường khu vực trung tâm để chào đón Tết Dương lịch năm 2020 và Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.